Thưa quý vị, giá gạo xuất khẩu quay đầu giảm sau khi tăng kỷ lục, thanh long vào vụ rớt giá thê thảm.
Nhiên liệu bay có thể được giảm 30% thuế. Nhiều ngân hàng giảm lãi suất huy động là những thông tin sẽ có trong 5 phút.
Nhịp sống kinh tế hôm nay, mở đầu là phần tin thị trường.
Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã khiến lượng hành khách đi ô tô ngày càng sụt giảm mạnh.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng giảm lợi nhuận để hạ lãi vay.
Đáng chú ý, trước diễn biến tăng giảm khó lường của giá vàng, nhiều ý kiến băn khoăn về việc thị trường vàng trong nước.
Đang bị làm giá, đầu cơ. Sau đây là nội dung chi tiết.
Các hệ thống siêu thị trên cả nước sẽ đồng loạt áp dụng giảm giá các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để chia sẻ áp lực chi tiêu đối với người tiêu dùng trong suốt tháng 8.
Chương trình giảm giá được chia làm hai đợt chính, đợt một từ nay đến ngày 19 tháng 8.
Siêu thị tập trung giảm giá cho bốn nhóm hàng chính gồm thịt, cá, dầu ăn, mì gói và các loại gia vị.
Các loại thịt nhập khẩu đều giảm giá từ 10 đến 20%. Các loại gia vị giảm giá từ 10 đến 30%.
Mặc dù không có thêm thông tin hỗ trợ tích cực nào mới, dòng tiền đổ vào kênh đầu tư vàng cao đột biến.
Nhưng việc chỉ số chứng khoán tăng liên tục.
Có tác dụng thúc đẩy dòng tiền đứng ngoài quay trở lại thị trường.
Chỉ số VN Index tiếp tục cho phản ứng hồi phục khá mạnh sau khi chạm ngưỡng 780 điểm.
Cho thấy nhà đầu tư đã dần làm quen với những thông tin tiêu cực và trở nên lạc quan hơn.
Nhà đầu tư có thể giải ngân vào những cổ phiếu đang đóng vai trò dẫn dắt chỉ số chung như nhóm ngân hàng.
Dầu khí. Đặc biệt là những doanh nghiệp ghi nhận kết quả kinh doanh tốt và vẫn duy trì triển vọng tích cực.
Dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát trở lại và đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Một trong những lĩnh vực chịu tác động đầu tiên của dịch bệnh là vận tải hành khách bằng ô tô.
Gần như ngay lập tức, các hoạt động vận tải hành khách trong cả nước bị ngưng trệ khi người dân hạn chế đi lại.
Lượng hành khách đi xe đã giảm tới 70%, một xe từ 40 đến 50 chỗ mà chỉ có từ 4 đến 5 người.
Nhiều hãng chỉ chạy một nửa xe cũng vẫn lỗ, khiến nhiều doanh nghiệp phải cắt giảm chuyến.
Tại Hà Nội, các bến xe lớn như Mỹ.
Đình, Giáp Bát và nước ngầm đã vắng khách hơn hẳn.
Đầu tháng 8, nhiều ngân hàng tiếp tục giao bán thanh lý xe ô tô cũ là tài sản đảm bảo của các khoản nợ xấu.
Trong đó có những chiếc xe đã đấu giá đến lần thứ 12 vẫn ế ẩm.
VPBank mới đây đã thông báo đấu giá hơn 20 chiếc xe ô tô với giá khởi điểm từ 235 triệu đồng một chiếc.
Đến hơn 1,1 tỷ đồng một chiếc. Chiếc rẻ nhất là Kia với giá 235 triệu đồng.
Vietcombank đang phát mại 5 ô tô, BIDV thanh lý Ford Everest với giá khởi điểm.
200 triệu đồng. VIB đang giao bán tới 62 phương tiện vận tải, bao gồm cả xe ô tô con và xe tải.
Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn yêu cầu các tổ chức tín dụng giảm lợi nhuận để giảm lãi vay.
Chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước trong cho vay tiêu dùng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định.
Các tổ chức tín dụng phải tiết giảm chi phí hoạt động, giảm lương thưởng lợi nhuận để giảm lãi suất cho vay thực chất.
Đối với các khoản vay hiện hữu và các khoản cho vay mới, hỗ trợ doanh nghiệp người dân vượt qua khó khăn.
Góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh sau dịch, chấp hành đúng quy định của Ngân hàng Nhà nước về lãi suất cho vay.
Đối với năm lĩnh vực ưu tiên theo chỉ đạo của Chính phủ.
Hàng loạt dự án bất động sản tại nhiều địa phương đang chịu ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19 như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận, Quảng Nam sẽ không thực hiện thanh tra việc chấp hành pháp luật đất đai.
Tại quyết định về việc điều chỉnh, bổ sung kế hoạch thanh tra năm 2020, Bộ Tài nguyên và Môi trường yêu cầu Tổng cục Quản lý đất đai.
Không thực hiện thanh tra việc chấp hành pháp luật đất đai đối với các dự án bất động sản có dấu hiệu sai phạm.
Tại các tỉnh thành phố như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận và Quảng Nam, do các địa phương này đang chịu ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19.
Nhiều ngân hàng thương mại lớn vừa tiếp tục điều chỉnh giảm thêm lãi suất huy động ở các kỳ hạn.
Trong biểu lãi suất mới nhất.
Vietcombank giảm lãi suất huy động kỳ hạn từ 1 đến 2 tháng xuống chỉ còn 3,5% một năm, từ mức 3,7% một năm hồi đầu tháng 8.
Đây cũng là mức lãi suất thấp nhất kỳ hạn từ 1 đến 2 tháng được Agribank, BIDV và Vietinbank áp dụng.
Ở các kỳ hạn khác, mỗi ngân hàng có mức điều chỉnh khác nhau.
Lãi suất kỳ hạn 12 tháng trở lên tại Agribank, Vietinbank, BIDV và Vietcombank hiện chỉ quanh 6% một năm.
Giá vàng trong nước gần đây đã xô đổ các mốc 61, 62 triệu đồng một lượng với diễn biến tăng giảm bất thường.
Và cao hơn giá vàng thế giới hơn 4 triệu đồng một lượng. Nhiều người nghi ngờ vàng trong nước đang bị làm giá.
Giá vàng đang có những phiên tăng giảm khó lường, giá vàng trong nước cao hơn giá vàng thế giới 4,22 triệu đồng một lượng.
Ở thời điểm vàng thế giới cán mốc 2.066 usd một ounce.
Theo Hiệp hội Kinh doanh vàng, giá vàng tăng cao do doanh nghiệp không đủ nguồn lực để bán ra, không phải do doanh nghiệp làm giá để đầu cơ.
Những nhận định vàng trong nước có thể lên đến 85 triệu đồng một lượng chỉ là đánh giá của những người đầu cơ kinh doanh.
Ngân hàng Nhà nước sẽ can thiệp nếu giá vàng biến động mạnh. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.